Cũng liên quan đến vụ tai nạn làm 5 người tử vong ở Lạng Sơn, sáng nay ngày 1 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với tài xế Quách Đình Trọng.
Sinh năm 1968, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó, cơ quan chức năng đang tập trung làm rõ việc có hay không hành vi cản trở giao thông của tài xế điều khiển xe đầu kéo.
Vận chuyển xi măng bị hỏng xe và dừng đỗ phương tiện trên đường.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Đông, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của công an huyện Kim Động kiểm tra tại phòng 104 của nhà nghỉ.
Tại thôn Tiêu Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng gồm 4 nam một nữ.
Cùng các túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy cùng nhiều vật dụng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 8 năm 2023, một nạn nhân vay của Nguyễn Xuân Khoa với số tiền là 80 triệu đồng.
Do không trả được nợ nên Khoa đã cùng bạn nhiều lần tìm đòi nợ.
Biết nạn nhân trốn ở Quảng Ninh, Khoa và đồng bọn đã bắt giữ nạn nhân đưa về nhà nghỉ.
Tại đây các đối tượng sử dụng ma túy và dùng dùi cui điện tự chế đánh nạn nhân và yêu cầu trả tiền.
Hiện vụ việc vẫn đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt 5 bị cáo với tổng mức án là 45 năm tù.
Theo cáo trạng vào khuya.
Ngày 30 tháng 3 năm 2023, Lê Công Minh, Lê Nhật Trường, Trần Văn Huy cùng chú tại tỉnh Phú Yên.
Thống nhất góp mỗi người là 1,2 triệu đồng rồi nhờ Lai Minh Duy ở thành phố Quy Nhơn mua ma túy cũng như là tìm địa điểm để sử dụng.
Duy liên lạc với Nguyễn Thành Trung, chú tại tỉnh Phú Thọ, là người được chủ căn hộ tại trung cư Atara ở phường Hải Cảng, tp Quy Nhơn giao quản lý.
Trung biết rõ Duy thuê để sử dụng ma túy nhưng vẫn đồng ý và cung cấp loa, đèn, máy chiếu.
Để phục vụ cho việc sử dụng ma túy với giá là 1.500.000 đồng một đêm.
Với những hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trung và Duy mỗi bị cáo 9 năm tù giam.
Các bị cáo Minh, Trường và Huy cùng 8 năm tù giam và 3 năm tù giam là mức án của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại tiệm vàng Kim Khoa.
Ở số 2364 Đại lộ Hùng Vương, phường Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy tìm các vật chứng có liên quan gồm.
Chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha kiểu dáng xe Sirius hoặc Taros biển kiểm soát 79N1.
Chưa xác định được số khung số máy, màu sơn đỏ đen.
Đây là phương tiện mà hai nghi can đã sử dụng tham gia giao thông trước, trong và sau khi gây án.
Và 140 chiếc nhẫn, bông tai, dây chuyền các loại có cùng kiểu dáng chất liệu.
Trọng lượng và đặc điểm màu sắc như 12 kiểu mẫu nhẫn, bông tai, dây chuyền.
Đây là số tài sản mà hai đối tượng đã cướp được tại tiệm vàng Kim Khoa vào lúc 17 h 25 phút ngày 23 tháng 9 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị cơ quan đơn vị và cá nhân nếu phát hiện những vật chứng.
Hoặc có thông tin về người đang giữ những vật chứng nói trên thì báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
số tám mươi trần phú nha trang hoặc số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba trăm bảy mươi chín bảy trăm tám mươi sáu
983 379 786 gặp điều tra viên Mai Lê.
cơ quan kể sát điều tra công an tỉnh khánh hòa gặp điều tra viên phạm khánh toàn
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ.
Bảo đảm an toàn cho người dân tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo và triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức nắm chắc tình hình liên quan đến mưa lũ.
Để kịp thời ứng phó, phát hiện, xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai.
Vi phạm pháp luật, bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở.
Bố trí lực lượng công an cơ sở hướng dẫn, phân luồng, cắm biển cảnh báo.
Bảo đảm an toàn giao thông, kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt.
Nhất là trên tuyến đường sắt Bắc Nam và các trục giao thông chính.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực sạt lở và có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Nhất là đảm bảo an toàn cho học sinh vùng ngập lũ.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, không để xảy ra các tình huống đột xuất.
Không được dự báo sớm, hỗ trợ chỗ ở tạm, lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Phải sơ tán, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân, khắc phục hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút.
Đẩy mạnh công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân nhận biết về dấu hiệu.
Nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, tổ chức trực ban nghiêm túc.
Đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với tài xế Quách Đình Trọng, sinh năm một nghìn.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám trú tại thành phố hạ long tỉnh quảng ninh
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm 5 người chết, 10 người bị thương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã tiến hành tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với nam tài xế trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó cơ quan chức năng đang tập trung làm rõ việc có hay không hành vi gây cản trở giao thông.
Của tài xế điều khiển xe đầu kéo vận chuyển xi măng bị hỏng xe, dừng đỗ phương tiện trên đường.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can đối với Mai Thị Nhớ trú tại thị xã Trảng Bàng và em gái ruột là Mai Thị Tuyền.
Trú tại huyện Gò Dầu về tội giết người.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nhớ là con của bà Trần Thị Bé. Ngày 23 tháng 10 tại nhà bà Bé.
Kêu gọi mọi người trong gia đình về làm lễ. Tại đây Nhớ và Tuyền bảo tất cả mọi người trùm chăn nằm dưới nền nhà.
Để hai đối tượng cúng. Trong lúc làm phép thì Nhớ cho rằng em trai và cháu trai mình bị quỷ nhập nên gọi Tuyền.
Tiếp tục đè hai cha con để đổ rượu, nước trà rồi nhét đầu lọc thuốc lá vào miệng, mặc cho hai cha con dãy giụa.
Hai đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trên nhiều lần đến khi cả hai nạn nhân tử vong.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường nhưng không chấp hành tín hiệu dừng phương tiện của lực lượng.
Cảnh sát giao thông mà còn có hành vi tăng ga bỏ chạy. Phạm Quang Ngôi trú tại xã Yên Ninh, huyện Phú Lương.
Vừa bị công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Về tội chống người thi hành công vụ. Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Ngôi điều khiển xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 20H 791 lưu thông đến tổ dân phố Giang Tiên, thị trấn Giang Tiên, huyện Phú Lương.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra chuyên đề.
Về nồng độ cồn. Tuy nhiên, khi lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu hạ kính xe để đo nồng độ cồn thì đối tượng.
Bất ngờ tăng ga bỏ chạy. Ngay lập tức tổ công tác đã huy động lực lượng phương tiện nghiệp vụ truy đuổi.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định Phạm Quang Ngôi vi phạm ở mức 0,3.
Một mg trên lít khí thở. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 6 đối tượng do đã có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, các đối tượng đã tụ tập nẹt bô rú ga gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tại đường số 02, khu công nghiệp Cái Mép, thị xã Phú Mỹ dẫn đến ủn tắc giao thông.
Sau đó đối tượng Nguyễn Thành Tâm trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ đã thường xuyên đăng tải lên mạng xã hội TikTok.
Về hình ảnh video ghi lại cảnh các nhóm đối tượng tụ tập tại các tuyến đường trên.
Thông qua hình ảnh trong các video, ngoài Nguyễn Thành Tâm thì cơ quan công an xác định được 6 đối tượng khác.
Đều cùng tham gia hành vi tụ tập nẹp bô rú ga gây mất trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Công an thị xã Phú Mỹ đã làm rõ vai trò và hành vi của các đối tượng và quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, tình hình tội phạm trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã được kiềm chế.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao.
Và để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, Công an huyện Cẩm Mỹ đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây sẽ là ghi nhận tại Đồng Nai. Đây là đối tượng Lê Hoàng Tuấn 30 tuổi, Lục Văn Tiến 39 tuổi và Trần Văn Kiệt 23 tuổi cùng quê Bình Phước.
Đã thuê xe ô tô đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn xã Sông Ray phát hiện trong nhà một người dân có một chiếc xe máy trị giá gần 13 triệu đồng.
Không có người trông coi, Tuấn và Kiệt đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến đột nhập vào trộm cắp chiếc xe và cả ba nhanh chân tẩu thoát.
Nhưng đã bị công an huyện Cẩm Mỹ bắt sau đó.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác trị giá gần 100 triệu đồng tại các tỉnh Lâm Đồng, Bình Phước.
Thì thấy có một nhà dân khóa cửa thì chúng tôi ngừng xe lại. Tôi đưa cho anh Kiệt một cái kìm cộng lực.
Anh Kiệp cắt cổng, còn tôi nhảy vô bên hông hàng rào, cầm theo một cọng dây và cột cửa trước lại.
Anh Kiệt cắt cổng xong anh Kiệt vô dắt xe ra ngoài và bẻ khóa.
Kiệt chạy đi vô đường, Kiệt bẻ khóa xong chạy đi thì tôi leo xe ô tô đi theo sau.
Tới một đoạn đường vắng có đường đất đỏ thì anh Kiệt chạy quẹo vô.
Thì chúng tôi ve xe lại, chúng tôi quẹo vô rồi chặt xe du lịch lên.
Chiếc xe Honda lên xe du lịch và chở vô Bình Phước bán được 6,5 triệu và cũng chia nhau tiêu xài.
Còn đây là đối tượng Đỗ Tấn Lực, 31 tuổi và Huỳnh Huy Cường, 27 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Là hai đối tượng nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài, hai đối tượng này đã thực hiện liên tiếp hai vụ trộm trong một ngày.
Trị giá tài sản trộm cắp gần 30 triệu đồng trên địa bàn hai xã Sông Ray, Nhân Nghĩa.
Sau đó mang bán lấy tiền tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, vào cuộc điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt được Lực và Cường.
Được biết, đối tượng Đỗ Tấn Lực đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lớn từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 đã làm hai người chết.
Một người mất tích do lũ cuốn trôi tại huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Một người chết do cây đổ vào nhà tại xóm Lũng Ngần, xã Hùng Sĩ, huyện Hào Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Nhiều đoạn đường quốc lộ 34 địa phận xã Bảo Toàn, huyện Bảo Lạc bị sạt lở gây ách tắc hiện đã thông tuyến.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã làm 860 hộ, 19 nhà văn hóa và hội quán thôn, 10 điểm trường bị ngập nước.
Cầu tràn tại các xã Hương Bình, Hương Xuân, Điển Mỹ ở huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập.
Đập tắt xã Hòa Hải, huyện Hương Khê bị vỡ với chiều dài 15 m, rộng 7 m, sâu xuống 4 m.
Mưa lũ cũng làm sạt lở 100 mét tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thôn Liên Châu, xã Đức Liên, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên trong chiều tối ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ gây ngập quốc lộ 15 từ 1 đến 1,2 m, tắc đường tại ngầm Bùng km.
562 200. Bốn tuyến giao thông địa phương thuộc huyện Bố Trạch ngập sâu từ 0,3 đến 0,7 m, cô lập một số điểm dân cư của thôn Hà Môn và Mỹ Sơn.
Hiện nước đã rút, các phương tiện đã có thể qua lại.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, tuyến đường DT 623 cầu Tràn Thạch Nham bị ngập, hiện lực lượng chức năng cũng đã chốt chặn tại khu vực này.
Trong khi đó, ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, có hai nhà hư hỏng do sạt lở ta luy sau nhà, 50 mét bờ sông bị sạt lở làm đổ trụ điện, khiến 400 hộ dân mất điện.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai công tác ứng phó mưa lũ, ứng trực vùng ngập, chia cắt giao thông để đảm bảo người dân qua lại an toàn, đồng thời giúp cho người dân khắc phục thiệt hại sớm ổn định cuộc sống.
Tại quốc lộ 1 và trên đoạn quốc lộ 24B ở Quảng Ngãi, mưa lớn làm ngập sâu gây ảnh hưởng việc lưu thông về người và phương tiện.
Lực lượng công an xã Tịnh Phong, xã Tịnh Hòa đã có mặt điều tiết, hỗ trợ phương tiện giao thông, đồng thời túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn bên bờ kè không cho người dân qua đường khi nước lớn.
Các lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra luồng lạch, bãi neo đậu tàu thuyền, đặc biệt là ở những nơi có nguy cơ sạt lở đã vận động các hộ dân di rời vào nơi an toàn.
Còn tại Hà Tĩnh, hiện mưa lũ trong những ngày qua đã làm đập tắt xã Hỏa Hải, huyện Hương Khê bị vỡ thân đập, gây xói lở đường giao thông vùng hạ lưu và bồi lấp nhiều diện tích đất lúa của người dân.
Trong ngày hôm nay, khi nước lũ đã rút hẳn, Trung đoàn Cảnh sát cơ động E26K02 và lực lượng quân khu 4 sẽ tập trung lực lượng để giúp người dân, các cơ quan trường học, trạm y tế dọn dẹp môi trường, khắc phục hậu quả thiệt hại.